Tại Đà Nẵng, do ảnh hưởng của cơn bão số 13, hiện nay một số bãi biển thuộc tuyến đường Nguyễn Tất Thành, Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp.
Tràn ngập lượng lớn rác thải ra vào bờ, gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Phần lớn số rác thải trên là một phần rác sinh hoạt, rác từ cây cối ngã đổ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng, tổng lượng rác tràn trên đường Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Tất Thành khoảng 500 tấn.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng đã có kế hoạch dọn dẹp môi trường sau bão.
Trong đó đối với rác ven biển sẽ tiến hành dọn dẹp từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 11.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận ven biển sẽ khảo sát và huy động lực lượng đoàn thể, đơn vị quân đội đóng trên địa bàn tham gia đồng loạt ra quân dọn vệ sinh rác ven biển.